Kính chào quý vị và các bạn.
Trong đêm nay và ngày mai, không khí lạnh mạnh tiếp tục dồn thêm xuống nước ta.
Do nằm sâu trong khối không khí lạnh nên từ đêm nay trở đi, Đông Bắc Bộ chỉ còn có mưa ở một vài nơi.
Nhưng nhiệt độ thì giảm mạnh.
Cao nhất trong ngày mai chỉ giao động trong khoảng từ 15 đến 18 độ, rét đậm diện rộng, vùng núi trời rét hại.
Vùng núi cao có khả năng xảy ra mưa tuyết và băng giá.
Nhiệt độ trong 2 ngày tiếp theo sẽ tăng nhẹ khoảng 1 đến 2 độ nhưng vẫn ở ngưỡng rét đậm rét hại.
Tình trạng rét đậm diện rộng, vùng núi rét hại sẽ xuất hiện ở phía Tây Bắc Bộ trong 3 ngày tới.
Vùng núi cao có khả năng xảy ra mưa tuyết và băng giá.
Thời tiết phổ biến có mưa vài nơi với nhiệt độ cao nhất từ 16 đến 19 độ.
Ở miền Trung, trong đêm nay và ngày mai, từ Thanh Hóa xuống đến Thừa Thiên Huế sẽ có mưa.
Mưa vừa, cục bộ có mưa to và rông.
Riêng Quảng Trị và Thừa Thiên Huế có mưa vừa mưa to, có nơi mưa rất to.
Với lượng mưa từ 50 một trăm linh mm, có nơi trên 150 mm.
Từ đêm mai trở đi, mưa sẽ có xu hướng giảm dần xuống diện giải rác.
Và từ đêm nay, Bắc Trung Bộ sẽ chuyển rét đậm, từ Quảng Bình đến Thừa Thiên Huế.
Trời chuyển rét với nhiệt độ cao nhất là 19 hai mươi hai độ.
Với khu vực từ Đà Nẵng đến Bình Thuận, trong đêm nay và ngày mai.
Tại các tỉnh từ Đà Nẵng đến Quảng Ngãi, cục bộ có mưa to và rông.
Phần phía nam của khu vực có mưa rải rác.
Sau đó mưa giảm dần, nhiệt độ 3 ngày tới trên cả khu vực giảm nhẹ, cao nhất không quá 30 độ.
Khu vực Tây Nguyên trong những ngày tới chỉ có mưa ở một vài nơi về chiều tối và đêm.
Còn ban ngày trời vẫn có nắng, nhiệt độ cao nhất ngày mai ở Tây Nguyên.
Phổ biến từ 28 đến 31 độ, sau đó giảm nhẹ 1 độ trong 2 ngày tiếp theo.
Chuyển sang Nam Bộ, các tỉnh ở khu vực này có thời tiết phổ biến.
Trong những ngày tới là mây thay đổi, ngày nắng, chiều tối và đêm có mưa rào.
Vài nơi, gió nhẹ, nhiệt độ cao nhất từ ngày 17 đến.